Hiện nay, việc ứng dụng công nghệ điều khiển tích hợp trạm biến áp truyền tải và phân phối là xu hướng chung của thế giới nhằm giảm chi phí đầu tư, nâng cao độ tin cậy cung cấp điện đang là mục tiêu được ngành điện quan tâm.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại quyết định số 1670 năm 2012, các đơn vị ngành điện đã từng bước hiện đại hóa hệ thống điện thông minh bằng việc thay thế, cải tạo các đường dây điện cũ.
Thay thế sử dụng các công tơ điện tử từ xa, thực hiện tự động hóa các trạm biến áp.
Tại hội thảo, các đơn vị chuyên gia về lĩnh vực năng lượng đã cùng nhau thảo luận để có thể đưa ra các sản phẩm hiện đại vào sử dụng trong lĩnh vực điện năng.
Từ đó góp phần bảo đảm an ninh hệ thống điện quốc gia, nâng cao trình độ tin cậy cung cấp điện năng.